Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, từ lục địa Trung Quốc, một khối không khí lạnh mới đang di chuyển về phía nước ta.
Dự báo khoảng chiều tối và đêm nay nó sẽ ảnh hưởng đến khu vực vùng núi và trung du.
Khoảng gần sáng và ngày mai nó sẽ ảnh hưởng tới toàn miền Bắc.
rồi gây ra một đợt mưa rào và rông trên diện rộng.
Ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ còn có mưa vừa, mưa to và cả rông mạnh.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay khi khối không khí lạnh chưa tác động.
Miền Bắc trời vẫn có nắng và nhiệt độ ngày duy trì trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Tối và đêm nay khi không khí lạnh ảnh hưởng kèm mưa, nền nhiệt miền Bắc sẽ giảm đi nhiều.
Và đến sáng mai, nhiều khả năng khu vực đồng bằng, người dân sẽ cảm nhận được cái se se lạnh.
Trong khi vùng núi thì trời sẽ chuyển rét nhẹ về đêm và sáng.
Với miền Trung, ở khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Chịu ảnh hưởng của một giải hội tụ nhiệt đới có trục 13, 15 độ vĩ Bắc.
Trong khoảng thời gian từ nay đến 15 giờ chiều.
Giải hội tụ nhiệt đới chưa hoạt động mạnh, cả miền Trung chủ đạo vẫn là có nắng gián đoạn.
Sau 15 giờ, trong khi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn giữ được tiết trời tạnh ráo.
Thì ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận lại có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở miền Trung không cao.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao từ 31 cho đến 33 độ.
Với các tỉnh thành phố ở.
Khu vực phía Nam vừa chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới, vừa có tác động của gió mùa Tây Nam mạnh.
Ngay từ sáng và trưa nay ở khu vực miền Tây Nam Bộ đã có mưa rông.
Đến chiều và tối, mưa rông mở rộng ra toàn Nam Bộ.
Với nhiều điểm mưa vừa và mưa to, nhiệt độ phổ biến từ 30 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Tây Nguyên, mưa rào và rông muộn xảy ra sau 13 giờ chiều.
Phần phía Nam Tây Nguyên là những nơi có mưa nhiều và cũng là vùng có những điểm mưa vừa, mưa to.
Trong khi ở khu vực phía bắc của Tây Nguyên, mưa rông ở mức giải rác.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 27 cho đến 30 độ.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết tốt, có mưa một vài nơi, gió đông ở mức cấp 3, cấp 4.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục xảy ra mưa rào và rông mạnh.
Trong đó khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh ở mức cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.